Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 11 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7 của truyền hình Nhân dân.
từ nay đến ngày hai mươi một tháng bảy ở bắc bộ và bắc trung bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to đến rất to
riêng ngày mười chín đến ngày hai mươi tháng bảy ở các tỉnh đồng bằng và trung du bắc bộ các tỉnh từ thanh hóa đến hà tĩnh có mưa rất to
mặc dù bão số ba đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới mưa lớn đã khiến ngập úng tại nhiều địa phương từ nam định đến hà tĩnh gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân
Theo thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, các khu vực thấp trũng ven biển từ Nam Định đến Hà Tĩnh vẫn đang ngập sâu.
Tính đến 17 h ngày 18 tháng 7, có hơn 63 hectare lúa và hơn 3.200 hectare hoa màu bị ngập.
Trong đó Nam Định là hơn 21.500 hectare, Ninh Bình hơn 6.600 hectare, Hòa Bình 80 hectare, Thanh Hóa hơn 14.400 hectare, Nghệ An hơn 14.200 hectare lúa bị ngập.
Hà Tĩnh gần 7.000 hecta lúa và hơn 3.200 hecta hoa màu bị ngập. Hiện các địa phương đã triển khai vận hành các trạm bơm và mở các cống tiêu để.
trong đó nam định là hơn ba hai trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta

trong đó nam định là hơn ba hai trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta nghệ an hơn mười bốn bốn trăm linh hecta
Diện tích lúa hè thu tại các địa phương. Trong sáng hôm nay, mưa lớn vẫn xuất hiện, các địa phương đang tập trung thống kê và khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra.
Dự kiến phải mất một vài ngày tới, cuộc sống của người dân mới ổn định trở lại.
Do ảnh hưởng của bão số 3, từ chiều và đêm ngày 18 tháng 7 ở Thanh Hóa đã có mưa to đến rất to, từ 70 đến 150 mm.
Chính quyền và người dân đã tập trung huy động toàn bộ lực lượng để ứng phó với bão, nhất là tại các khu vực tập trung nhiều hồ đập sung yếu.

Hồ đập, trong đó tại thôn Phú Cốc, xã Thành Thọ, đập Bai Mạ được xây dựng từ năm 1971 để phục vụ tưới tiêu cho 40 hectare diện tích đất nông nghiệp.
Do sử dụng lâu nên đập bị hư hỏng nặng, khiến 23 hộ dân sống tại vùng hạ lưu luôn ở trong tình trạng lo lắng.
Trung tâm 115 có 21 xe cấp cứu phục vụ người dân toàn thành phố Hà Nội, trong đó thực tế sử dụng chỉ có 15 xe, còn 6 xe dự phòng. Tất cả các xe đều đã cũ.

Những trang thiết bị hỗ trợ, phương tiện cho công tác cấp cứu khẩn cấp vẫn không có gì thay đổi. Với đặc thù công việc cấp cứu, khi bệnh nhân cần thì những cán bộ này phải lập tức có mặt. Thế nhưng với điều kiện cơ sở vật chất như thế này thì thật khó để công tác cứu người được thực hiện nhanh nhất, an toàn nhất.
Chuyên ngành tim mạch luôn được ngành y tế đánh giá là một trong năm chuyên ngành cốt lõi của y tế nước ta.
Do đó, những cơ sở y tế tại các thành phố lớn luôn thường xuyên đối mặt với tình trạng quá tải vì nhiều lý do như chất lượng y tế cơ sở, trang thiết bị không đáp ứng được điều trị.
Từ những thực tế kể trên, đề án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch đã được đi vào thực tế và ngày càng thể hiện được hiệu quả rõ rệt, mang lại lợi ích to lớn cho người dân.
Trong những năm qua, với vai trò là bệnh viện hạt nhân của Bộ Y tế, Bệnh viện Tim Hà Nội đã hỗ trợ về nhân lực và trang thiết bị hiện đại cần thiết.
Giúp 16 bệnh viện ở các tuyến trung ương, tuyến tỉnh và bệnh viện tư nhân đủ điều kiện trở thành bệnh viện vệ tinh của mình ở chuyên khoa tim mạch.
Theo cái xuất phát điểm đầu tiên là muốn giúp cho các đơn vị ở tuyến tỉnh, ở tuyến cơ sở được đào tạo cơ bản và bài bản hơn về các cái chuyên môn kỹ thuật để làm sao nâng cao cái năng lực và cái trình độ chuyên môn của anh em ở tuyến dưới đủ cái đáp ứng yêu cầu của người dân.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn là hai trong số 16 bệnh viện vệ tinh đã nhận được sự quan tâm, hỗ trợ của Bộ Y tế và Bệnh viện Tim Hà Nội để trở thành những bệnh viện vệ tinh trong chuyên ngành tim mạch và tự chủ được về nhân lực cũng như trang thiết bị để điều trị nhiều bệnh lý từ đơn giản đến phức tạp về tim mạch tại địa phương.

bệnh viện đa khoa tỉnh vĩnh phúc và bệnh viện tiêm hà nội đã nhận được sự quan tâm hỗ trợ của bệnh viện tiêm hà nội để trở thành những bệnh viện vệ tinh trong chuyên ngành tiêm mạch